Công ty phải phối hợp với chính quyền địa phương các cấp tiếp tục theo dõi môi trường nước tại suối Đắc Giao.
Trường hợp nếu cá tiếp tục chết phải thu gom, xử lý đúng quy trình, không để người dân sử dụng.
Sau khi có kết quả giám định, nếu sự cố trên là nguyên nhân dẫn đến ô nhiễm nguồn nước suối.
Thì công ty nhôm Đắk Nông TKV phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật và bồi thường tổn thất, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Hội Tim mạch Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm thành lập Hội Tim mạch Hà Nội và Hội nghị Tim mạch Quốc tế Thăng Long 2000.
Đi qua chặng đường 30 năm thành lập và phát triển với mục tiêu cùng nỗ lực vì một trái tim khỏe.
Hội Tim mạch Hà Nội đã cùng Bệnh viện Tim Hà Nội triển khai đào tạo, chuyển giao kỹ thuật cho các đơn vị y tế trên địa bàn 30 tỉnh, thành phố.
Hành trình vì một trái tim khỏe do hội phát động.
Đã đi đến nhiều vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo của Tổ quốc, đem lại hy vọng sống cho nhiều bệnh nhân mắc bệnh tim, nhất là người nghèo và trẻ em.
Với những thành tích trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, Hội Tim mạch Hà Nội được công nhận là hội nghề nghiệp có tư cách pháp nhân.
Cũng nhân dịp này, Hội nghị khoa học quốc tế Thăng Long 2016 được tổ chức với hơn 100 bài báo cáo khoa học của các giáo sư, chuyên gia đầu ngành tim mạch trong nước và quốc tế.
Đây là diễn đàn để trao đổi, cập nhật kiến thức chuyên môn, chia sẻ những kinh nghiệm quý báu trong thực hành lâm sàng.
Công ty Laguna Lanco thuộc tập đoàn Banyan Tree vừa tổ chức lễ trao học bổng khuyến học Người dẫn đường dành cho học sinh nghèo hiếu học có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Chương trình đã trao học bổng cho hai em.
Nguyễn Thị Như Quỳnh, học sinh trường tiểu học.
Nước Ngọt và Nguyễn Thị Hồng, học sinh trường tiểu học Bình An thuộc huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Gia đình các em đều thuộc diện hộ nghèo, hoàn cảnh kinh tế khó khăn, nên hàng ngày các em còn phải vất vả lao động để phụ giúp gia đình nên đã ảnh hưởng rất lớn đến việc học tập, có lúc tưởng chừng như bỏ học vì điều kiện rất khó khăn.
Với suất học bổng này, các em sẽ được hỗ trợ toàn bộ học phí và sách vở, dụng cụ học tập.
Cùng với đó, mỗi em có một nhân viên của công ty làm người anh chị dẫn dắt đồng hành trong cuộc sống.
Và học tập từ năm 12 đến 18 tuổi. Đây là hoạt động có ý nghĩa xã hội nhân văn sâu sắc, mang đến tương lai tươi sáng cho các em học sinh nghèo, giúp các em vươn tới ước mơ, trở thành những công dân có ích trong xã hội.
Từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 7, tại Đà Nẵng diễn ra lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật lần thứ ba với sự tham dự của 60 đoàn khách đến từ các bộ ngành địa phương Nhật Bản có mối quan hệ hợp tác với Đà Nẵng.
Trong 3 ngày, các vị khách Nhật Bản và người dân Đà Nẵng sẽ tham gia các hoạt động giao lưu văn hóa, nghệ thuật và thương mại giữa hai nước, như hội thảo cơ hội việc làm Việt Nhật, thi hùng biện tiếng Nhật, biểu diễn các loại hình nghệ thuật truyền thống Việt Nam và Nhật Bản.
Đây là một trong những sự kiện văn hóa nổi bật nhằm kết nối và thúc đẩy mối quan hệ giữa Nhật Bản và thành phố Đà Nẵng, nơi có nhiều dự án kinh tế, văn hóa xã hội hợp tác với Việt Nhật đang trên đà ổn định và phát triển.
Đoàn khảo sát của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình, Trung tâm Bảo tồn Thiên nhiên Việt và Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam vừa phát hiện một số loài linh trưởng tại khu vực rừng Động Châu, Khay Nước Trong thuộc xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy. Trong đó có hàng chục đàn vượn đen má trắng Siki đang sinh sống.